Với hành vi xúc phạm anh hùng dân tộc, lãnh tụ, danh nhân văn hóa, đối tượng Nguyễn Thanh Hoàng sinh năm 1985.
Chú tại huyện Châu Thành vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, công an tỉnh Bến Tre mời lên làm việc.
Đối tượng Hoàng đã sử dụng hiệu ứng trên ứng dụng TikTok của mình, chỉnh sửa chân dung mặt Bác Hồ trên tờ tiền mệnh giá 10.000 đồng rồi đăng lên mạng xã hội.
Qua làm việc, Hoàng khai nhận đăng clip trên với mục đích tạo nhiều lượt xem và yêu thích, ngoài ra không có động cơ gì khác.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, xử phạt vi phạm hành chính đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
cơ quan công an đang củng cố hành chính đối tượng theo đúng quy định của pháp luật